Nếu như những đợt tuyên truyền phổ biến về những quy định khai thác thủy sản và trang thiết bị kiến thức về tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Tạo điều kiện thuận lợi giúp ngư dân yên tâm bám biển.
Thì việc cảnh sát biển tặng cờ Tổ quốc cho các phương tiện vươn khơi không chỉ tiếp thêm ý chí, niềm tin cho bà con ngư dân.
Mà còn góp phần khẳng định ở đâu có cờ Tổ quốc là ở đó có chủ quyền biển đảo.
Đảo Bạch Long Vĩ những ngày cuối tháng 9, sóng yên biển lặng.
Đây cũng là thời điểm thích hợp để ngư dân bám biển vươn khơi.
Ở nơi xa, đảo tiền tiêu của Tổ quốc, quân dân huyện đảo vẫn ngày đêm bám biển, giữ vững ý chí coi đảo là nhà.
Những phần quà từ đất liền hay những buổi chào cờ trên đảo với sự tham gia của các lực lượng vũ trang đứng chân trên đảo Bạch Long Vĩ.
Thực sự là nguồn động lực to lớn đối với quân và dân nơi đây.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã luôn đồng hành, hỗ trợ, giúp đỡ, tạo điều kiện cho cán bộ.
Chiến sĩ, quân dân và đặc biệt là ngư dân ở trên biển.
Đối với hoạt động đánh bắt thủy hải sản của ngư dân trên biển.
Lực lượng cảnh sát biển đã tuyên truyền, hỗ trợ ngư lưới cụ, bảo vệ cho ngư dân đánh bắt cá trên vùng biển của Bạch Long Vĩ.
Là huyện đảo xa đất liền và cũng là nơi tập trung đông ngư dân của các tỉnh từ Quảng Ngãi trở ra, thường xuyên vào tránh trú bão.
Huyện đảo Bạch Long Vĩ không chỉ là địa.
Bàn trọng yếu về quốc phòng an ninh mà còn là trung tâm dịch vụ hậu cần nghề cá của khu vực phía Bắc. Bạch Long Vĩ là một.

Tạo ra cái thế trận quốc phòng trên biển và thế trận an ninh trên biển. Trong nhiệm vụ xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân trên biển, vai trò của ngư dân hết sức quan trọng.
Sự hiện diện của ngư dân trên các vùng biển cùng với những lá cờ Tổ quốc trên mỗi phương tiện.
Chính là sự khẳng định chủ quyền lãnh hải đang tiếp sức giúp ngư dân quyết tâm bám biển.
Giữ đảo, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.